Tại khu di tích danh nhân văn hóa Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm tại xã Lý Học, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Đã tổ chức biểu dương khen thưởng 120 học sinh sinh viên xuất sắc tiêu biểu năm 2020 với chủ đề.
Gen đức luyện tài, mừng Đảng Quang Vinh.
Năm 2020, Hải Phòng có 130 học sinh, sinh viên xuất sắc tiêu biểu.
Trong đó 62 học sinh giỏi quốc gia và quốc tế, 32 sinh viên tốt nghiệp thủ khoa loại giỏi trở lên.
Tại các trường đại học trên địa bàn thành phố và sinh viên là người Hải Phòng, tốt nghiệp thủ khoa loại giỏi trở lên.
Tại các trường đại học, học viện trong cả nước.
Thông qua hoạt động nhằm động viên khuyến khích các em học sinh, sinh viên tiếp tục thi đua học tập và rèn luyện.
Góp phần đẩy mạnh công tác khuyến học, khuyến tài trên địa bàn thành phố.
Đồng thời thể hiện sự quan tâm của lãnh đạo thành phố cùng các sở ban ngành, đoàn thể, địa phương.
Đối với công tác giáo dục, đào tạo nhân tài cho thành phố và đất nước.
Nhân dịp này, thành phố Hải Phòng trích ngân sách 1,3 tỷ đồng khen thưởng kịp thời đến các em học sinh, sinh viên.